Thưa quý vị, xung quanh việc triển khai thí điểm không gian đi bộ tại 15 tuyến phố.
Chung quanh Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã nhận được rất nhiều sự ủng hộ của người dân.
Tuy nhiên, kéo theo đó cũng còn không ít những bất cập.
Lợi dụng nhu cầu gửi xe rất đông của du khách tới Hồ Hoàn Kiếm tham quan và vui chơi vào dịp cuối tuần.
Bên cạnh các điểm trông giữ xe của thành phố Hà Nội được niêm yết giá rõ ràng thì vẫn còn có tình trạng chặt chém.
Các bãi trông giữ xe không phép thì ngang nhiên mọc lên, bất chấp quy định của pháp luật về việc trông giữ xe, gây bức xúc cho người dân.
Và để phục vụ nhu cầu đi lại và tham quan của du khách cũng như người dân trên các tuyến phố đi bộ được thuận lợi.
Đồng thời tránh tình trạng thu phí gửi xe cao hơn quy định.
Ubnd tp Hà Nội đã giao 27 điểm trông giữ xe cho Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đảm nhận.
Qua những ngày đầu thực hiện thì các điểm trông giữ xe này đã đem lại nhiều mặt tích cực.
Giúp cho người dân yên tâm và thoải mái để tham quan.
Qua đó góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên các tuyến phố.
Trong số 27 điểm trông giữ xe được các chi đoàn cơ sở thuộc Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đảm nhận.
Có 23 điểm trông mô tô xe máy, 4 điểm trông ô tô, phí trông xe được thực hiện theo quy định.
Xe đạp 3.000 đồng, xe máy 5.000 đồng, ô tô 30.000 đồng.
Các điểm trông giữ xe vừa phục vụ nhu cầu của nhân dân, vừa phòng ngừa phát hiện.
Kịp thời xử lý những hành vi gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Ban Thường vụ Đoàn thành phố cũng đã tổ chức phối hợp với lực lượng chức năng.
Tiến hành bàn giao, tiếp nhận cũng như là triển khai trông giữ tại 23 điểm.
Trông giữ phương tiện là xe đạp và xe máy và 4 điểm là trông giữ phương tiện là ô tô.
Với mục đích là để phục vụ cho nhu cầu đi lại tham quan của nhân dân.
Tại khu vực phố đi bộ cũng như các vùng phụ cận.
Và đảm bảo cho nhân dân là được trông xe đúng giá.
Và thực hiện kế hoạch này thì đoàn thành phố trong 3 ngày vừa qua.
Đã huy động gần 1.000 lượt đoàn viên thanh niên.
Triển khai tại 27 điểm và trong đó thì ngoài cái nhiệm vụ mà trông giữ phương tiện cho nhân dân.
Thì các đồng chí đoàn viên thanh niên của công an thành phố cũng đã thực hiện các nhiệm vụ khác.
Đó là nhiệm vụ hướng dẫn và tuyên truyền pháp luật cho nhân dân.
Bên cạnh đó phối hợp với các lực lượng chức năng xung quanh địa điểm.
Để tiến hành đảm bảo an ninh trật tự tại các địa điểm được phân công.
Trước đây, mỗi khi người dân đến tham quan, vui chơi giải trí trên khu vực Hồ Gươm.
Luôn lo ngại về vấn đề bảo quản tài sản cũng như giá gửi xe.
Tại các điểm tự phát của người dân.
Giờ đây, cảm giác đó đã hoàn toàn thay đổi.
Trước khi lên phố đi bộ ngày hôm nay thì mình có đọc qua thông tin về quân đội và công an.
Để xem gửi xe cho phố đi bộ.
Thì hôm nay mình lên đây gửi xe thì mình rất là yên tâm và mình thấy rất là hài lòng.
Với cách thứ nhất là ứng xử và từ cách xếp xe của quân đội ở đây.
Và như trước đây mình lên đến đây thì mình thường bị chặt chém xe là 20 30 nghìn một vé. Còn bây giờ.
Vừa an tâm về đấy và giá cả cũng rất là hợp lý.
Trước đây thì vào mỗi mùa lễ hội như thế này thì chúng tôi gửi xe rất là đắt.
Thông thường là từ 30 đến 50 nghìn một vé.
Bây giờ từ ngày có những điểm trông giữ xe mà do ủy ban thành lập ra.
Thì vé rất là hợp lý, chỉ từ 3 đến 5 nghìn một vé.
Và lại có lực lượng công an, an ninh.
Nên là chúng tôi cảm thấy rất là an tâm khi mà tham gia vào các cái mùa lễ hội thế này.
Những điểm trông giữ xe của.
Đoàn thanh niên công an thành phố đã tạo niềm tin cho người dân.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn một số tuyến phố có những điểm trông giữ xe trái phép.
Thu tiền với mức giá cao ngất ngưởng từ 20.000 đến 50.000 đồng một chiếc xe máy.
Khiến người dân bức xúc.
Để ngăn chặn tình trạng này trong thời gian tới.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục đẩy mạnh kiểm tra và xử lý.
Nhằm tạo cảm giác thoải mái nhất cho người dân và du khách.